Trong những ngày cả nước cùng chung tay phòng chống dịch COVID-19, thì phía sau hàng trăm cán bộ chiến sĩ trên mặt trận phòng chống dịch ấy là những người thân trong gia đình của họ.
Đó là cha, mẹ, vợ, con, chính là nơi hậu phương vững chắc, luôn kịp thời chia sẻ, động viên để các anh em yên tâm hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ được giao.
Đã hơn một tháng qua, Thiếu tá Nguyễn Trung được tăng cường làm nhiệm vụ tại khu cách ly công dân trở về nước từ vùng có dịch.
Mọi việc gia đình đều do vợ anh, chị Trương Thị Phương đảm đương. Thấu hiểu công việc của chồng, gác lại những lo lắng, chị động viên anh giữ gìn sức khỏe, hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Phải là cũng là một cái hậu phương vững chắc để giúp cho chồng hoàn thành tốt cái công tác của xã hội. Luôn luôn nhắn nhủ vợ con ở nhà thực hiện các cái biện pháp mà trong các cái chương trình đề ra của Bộ Y tế, tự phòng dịch bệnh cho gia đình và bản thân ở nhà.
Những ngày phục vụ tại khu cách ly tập trung, chị Phan Thị Cẩm Tú, nhân viên Ban Chính trị Bộ Chỉ huy Quân sự thành phố Đà Nẵng gửi hai con nhỏ cho ông bà ngoại chăm sóc.
Một là người lính thì dù ở cương vị vị trí trách nhiệm nào mà hiện nay là trách nhiệm của toàn xã hội là phải hoàn thành tốt nhiệm vụ của mình.
Và tôi cũng thường xuyên nhắc nhở con tôi là.
Bởi vì nay là đại dịch mà cũng rất là nguy hiểm, có thể ảnh hưởng đến mọi người, kể cả trong gia đình, kể toàn xã hội.
Cho nên thường xuyên nhắc nhở cố gắng là làm sao và đảm bảo được an toàn cho bản thân mình và cũng như an toàn cho người khác.
Hiện nay đã có hàng trăm cán bộ chiến sĩ thuộc Bộ Chỉ huy Quân sự thành phố Đà Nẵng làm nhiệm vụ tại các khu cách ly tập trung.
Do số lượng người cách ly đông, dù bà con chỉ cách ly có 2 tuần, nhưng với những chiến sĩ nơi đây thì thời gian cách ly vẫn còn rất dài.
phía sau những người
Những người lính đang căng mình chống dịch COVID-19 luôn là hậu phương vững chắc cho các anh nơi tiền tuyến chống dịch.